Thưa quý vị, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un tuyên bố Triều Tiên đã chiến thắng trong cuộc chiến chống dịch COVID-19.
Tuyên bố được đưa ra trong bối cảnh Triều Tiên đã không ghi nhận ca mắc COVID-19 nào trong suốt hơn một tuần qua.
Cùng với tuyên bố trên, nhà lãnh đạo Triều Tiên cũng ra lệnh dỡ bỏ các biện pháp phòng dịch ở cấp độ cao nhất.
Tuy nhiên, cũng khẳng định Triều Tiên phải duy trì hàng rào chống dịch mạnh mẽ cho đến khi cuộc khủng hoảng y tế toàn cầu này chấm dứt.
Hiện cơ quan phòng dịch của Triều Tiên vẫn tiếp tục đẩy mạnh các biện pháp ngăn ngừa dịch lây lan.
Tăng cường sự liên thông, hỗ trợ và hợp tác giữa các ngành lĩnh vực trong chiến dịch phòng chống dịch trên cả nước.
Ngày 12 tháng 5, Triều Tiên thông báo ca mắc COVID-19 đầu tiên và sau đó thực hiện phong tỏa toàn quốc.
Số ca sốt ghi nhận hàng ngày ở Triều Tiên đạt đỉnh vào ngày 15 tháng 5 với 393.000 ca và đến ngày 29 tháng 7 thì không còn ghi nhận ca sốt nào.